Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương và Tỉnh ủy Nghệ An.
Đã tổ chức phối hợp tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Chủ tịch Hồ Chí Minh với sự nghiệp đổi mới, phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương. Cùng dự có hơn 300 đại biểu là cán bộ, lãnh đạo, các nhà khoa học và các tỉnh, thành phố.
Đại diện cho ba miền Bắc Trung Nam tại các điểm cầu trực tuyến.
Tại hội thảo, các đại biểu đã có những bài tham luận làm rõ hơn về cuộc đời, sự nghiệp, những cống hiến to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với sự nghiệp cách mạng Việt Nam, đồng thời khẳng định.
Tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh là di sản tinh thần vô cùng to lớn và quý giá của Đảng, dân tộc Việt Nam.
Có giá trị và sức sống trường tồn đối với công cuộc đổi mới, phát triển, bảo vệ Tổ quốc hôm nay và mai sau.
Đồng thời, các bài tham luận cũng khẳng định, sau 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới, đất nước ta đã đạt được những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử, nhưng cũng có nhiều thách thức đang đặt ra những yêu cầu mới trong tiến trình phát triển của đất nước.
Hơn lúc nào hết, càng đứng trước nhiều khó khăn thách thức.
Chúng ta càng phải thấm nhuần sâu sắc và thực hiện thật tốt những di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Càng ý thức được yêu cầu phải vững vàng kiên định, tiếp tục vận dụng đúng đắn sáng tạo.
Chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh trong thực tiễn sinh động của đất nước và thế giới hiện nay.
Ta đã đạt được thành công bước đầu rất quan trọng, đối phó hiệu quả với dịch bệnh COVID-19.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ và cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Đây là minh chứng tiêu biểu, sinh động về sức mạnh của sự thống nhất giữa ý Đảng và lòng.
Dân, với sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Từ đó chúng ta có thêm động lực, niềm tin và khát vọng đổi mới phát triển đất nước Việt Nam.
Hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ giàu mạnh, sánh vai với cường quốc Nam Châu như chính như sinh thời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh hằng mong muốn.
Hội thảo là hoạt động thiết thực thể hiện sự tri ân sâu sắc, lòng biết ơn vô hạn của toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân ta đối với những cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời cũng là dịp để mỗi đảng viên cùng nhân dân nhận thức và quán triệt sâu sắc hơn.
Những giá trị di sản to lớn và quý báu của người để lại.
Từ đó, tiếp tục đẩy mạnh nghiên cứu, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.